xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo

cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn